Kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, vậy là chúng ta đã chính thức bước sang năm mới Mậu Tuất 2018. Hòa trong không khí rộn ràng chào đón mùa xuân, khắp nơi trên cả nước đã diễn ra nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc. Và ngay bây giờ, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động nổi bật đã diễn.

Ba Lan nổi tiếng Ryszard Kapuscinski, giao lưu cùng đại diện Đại sứ quán Ba Lan, dịch giả Nguyễn Trí Thuật và tiến sĩ Nguyễn Mạnh Hùng do công ty cổ phần sách Thái Hà tổ chức. Bên cạnh các gian hàng cố định của các đơn vị đang hoạt động tại phố sách Xuân năm nay có thêm một số đơn vị xuất bản tham gia trưng bày, giới thiệu sách.
Ban tổ chức cũng tiếp tục duy trì không gian giới thiệu báo Tết và nghệ thuật thư pháp.
Gầu Tào là lễ hội cầu phúc truyền thống của người Mông ở Lào Cai và các tỉnh miền núi Tây Bắc trong dịp đầu xuân.
Ngày mở hội Gầu Tào thường chọn ngày Thìn hoặc ngày Sửu trong tháng đầu tiên của năm mới.
Trong lễ hội, mọi người sẽ chọn một cây tre cao, thẳng để làm cây nêu, đặt ở nơi bằng phẳng, rộng rãi để làm trung tâm lễ hội.
Trên cây nêu mang một bầu rượu, túm thóc nương, bắp ngô và một giải băng đỏ để kính báo thần linh trời đất.
Sau khi làm lễ cúng tế, cầu mong trời đất cho sức khỏe, mùa màng bội thu, mọi người tỏa ra các ngọn đồi thấp hoặc bãi ruộng bằng xung quanh chơi xuân.
Lễ hội kết thúc bằng việc bà con sẽ xuống đồng bắt tay vào sản xuất vụ xuân.

Hoạt động này luôn thu hút sự quan tâm của đông đảo nhân dân thủ đô và các vùng lân cận đến xin chữ trong những ngày đầu năm. Hội chữ Xuân Mậu Tuất 2018 được diễn ra tại khu vực Hồ Văn thuộc Văn Miếu Quốc Tử Giám từ những ngày cuối tháng Chạp và kéo dài qua Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018. Hội chữ Xuân Mậu Tuất 2018 diễn ra với hai hoạt động chính là triển lãm thư pháp với chủ đề hiện tài và hội cho chữ đầu xuân. Hoạt động cho chữ, xin chữ tại hội chữ có sự tham dự của 63 ông đồ.
Đây đều là những người có khả năng viết thư pháp chữ Hán, Nôm, chữ quốc ngữ và là thành viên của các câu lạc bộ thư pháp tại Hà Nội.
Đã vượt qua kỳ khảo tuyển thẩm định trình độ của Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám năm 2018.
Sau nhiều lần thi tuyển, ông Quốc Bảo đến từ Bắc Ninh đã vinh dự được lọt vào danh sách những ông đồ được cho chữ tại Hội chữ Xuân Mậu Tuất năm nay.
Với ông Bảo, đây không chỉ là niềm vinh dự của cá nhân ông, mà còn là niềm vinh dự cho cả dòng tộc của mình.
Giúp ông thực hiện tiếp ước mơ gìn giữ những tinh hoa văn hóa của ông cha mình, trao truyền đến thế hệ trẻ hôm nay.
Gia đình tôi là gia đình nhà Nho giáo, chúng tôi đã viết ở quê nhà nhiều năm rồi.
Có thể nói là hàng chục năm. Năm nay thì với cái nguyện vọng là tôi muốn được ra, một là thi để thử sức.
Hai nữa là sau khi mà đỗ rồi thì tôi cũng muốn đem một cái tài năng nhỏ của mình để cống hiến phục vụ cho nhân dân thủ đô nhân ngày xin chữ đầu năm.
Niềm vinh dự ấy không chỉ của riêng ông Bảo.
Mà còn là niềm vinh dự chung cho tất cả những ông đồ được may mắn tham dự tại hội chữ xuân lần này.
Tôi luôn luôn là mong chờ được cái ngày để ra viết, để phục vụ nhân dân và cũng là thể hiện cái sự học tập của mình.
Chính cái tình yêu của mình đối với lại con chữ của các cụ ngày xưa, của tiền nhân thì chúng tôi cũng muốn là mong muốn và cũng đồng cảm.
Và đồng thời cũng muốn truyền cảm những cái.
Nét chữ và những ý nghĩa của nó đối với lại nhân dân.
Đến với Hội chữ Xuân Mậu Tuất 2018, khán giả còn được chiêm ngưỡng 34 tác phẩm thư pháp Hán, Nôm và chữ quốc ngữ.
Truyền tải nội dung, cổ vũ tinh thần tôn sư trọng đạo, tôn trọng hiện tài của dân tộc.
Ngoài các hoạt động chính là trưng bày triển lãm thư pháp, trình diễn thư pháp.
Hội chữ Xuân năm nay còn tổ chức nhiều hoạt động văn hóa dân gian khác.
Tất cả các hoạt động đó đều hướng.
Với mục tiêu chung là tôn vinh và bảo tồn nét đẹp văn hóa từ ngàn đời nay của dân tộc.
Từ đó khuyến khích tinh thần hiếu học đối với thế hệ trẻ hôm nay.
Sau đây để quý khán giả có cái nhìn toàn diện hơn về hội chữ Xuân Mậu Tuất năm 2000.
Cũng như hoạt động này trong những năm tiếp theo.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng trò chuyện với ông Lê Xuân Kiêu.
Giám đốc Trung tâm Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám về vấn đề này.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã.
cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi phỏng vấn của kênh truyền hình nhân dân
Thưa ông Lê Xuân Kiêu, xin ông cho biết Hội chữ Xuân Mậu Tuất năm 2018 nói riêng.
Và hoạt động Hội chữ Xuân hàng năm có ý nghĩa như thế nào?
Hội chữ Xuân được tổ chức tại Văn Miếu Quốc Tử Giám đã trở thành một cái nét đẹp và văn hóa và.
Với việc tổ chức hội chữ Xuân ấy thì chúng tôi mục đích ở đây là muốn tôn vinh những cái giá trị tốt, văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Và cái điều thứ hai là chúng tôi cũng mong muốn là trong những ngày Tết.
Những ngày mà.
Mỗi người dân Việt Nam đều mong ước về một cái năm mới hạnh phúc, may mắn.
Chúng tôi cũng đem đến cho du khách thủ đô và những vùng lân cận của Hà Nội.
Những cái trải nghiệm của một cái sự kiện văn hóa lành mạnh, vui tươi.
Và thông qua những hoạt động đó cũng khuyến khích một cái tinh thần hiếu học của thế hệ trẻ.
Để làm sao để trở thành những công dân.
Có ích cho xã hội, giúp cho đất nước ngày càng phát triển.
Vậy thì năm nay hoạt động Hội chữ Xuân Mậu Tuất 2018 có những điểm mới gì so với những năm đã tổ chức trước đây thưa ông?
Cái thứ nhất mà chúng tôi đề cập đến đây tức là cái chủ đề năm nay là hiền tài.
Và cái chủ đề hiện tài này thì một cái giá trị hết sức tốt đẹp của văn hóa Việt Nam.
Mà được lưu giữ tại Văn Miếu Tử Giám.
Cái điểm thứ hai mà chúng tôi nói ở đây tức là.
Cùng với cái hoạt động mà.
Viết chữ tại khu vực Hồ Văn thì cũng tại khu vực Hồ Văn năm nay.
Đã tái hiện lại không gian của giáo dục ngày xưa.
Và chúng ta có thể nhìn thấy những lều sõng.
Rồi là những ngôi nhà cổ với những vận dụng của các nho sinh.
Tức là tái hiện lại cái sinh hoạt cuộc sống của những ông đồ ngày xưa.
Và cái điểm thứ ba là.
Chúng tôi cũng tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Và với những hoạt động này thì cũng tôn vinh những cái.
Văn hóa phi vật thể chẳng hạn như là.
Hát quan họ, hát chầu văn, ca trù tại khu vực Hồ Văn.
Và tạo nên một cái sự sống động, vui tươi, kết nối với nhau.
Việc khảo tuyển để lựa chọn những người viết thư pháp tại Hội Văn năm nay.
Chúng tôi có một sự chuẩn bị hết sức là cẩn thận.
Chú đáo, bài bản và có một sự phối hợp chặt chẽ.
Với ban liên lạc các câu lạc bộ từ tháng 6 năm 2017.
Chúng tôi đã tổ chức một cái khảo tuyển thông qua hai vòng.
Và lựa chọn ra được 55 người viết thư pháp tại Hồ Văn.
Và với cái kết quả này thì nó đã phản ánh trên thực tế.
Một cái sự chuyển biến hết sức tích cực đối với những người tham dự khảo tuyển.
Vâng, với mong muốn bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Vậy thì trong những năm tiếp theo, Văn Miếu Quốc Tử Giám sẽ có những kế hoạch.
Để tổ chức hội chữ xuân như thế nào, thưa ông?
Kế hoạch ở đây thì chúng tôi cũng đã có những ý tưởng.
Và phối hợp với các câu lạc bộ thư pháp.
Ban liên lạc các câu lạc bộ trong cái việc đào tạo.
Để làm sao chúng ta nâng cao cái chất lượng của người viết thư pháp.
Ở đây không phải là cái khả năng viết chữ.
Mà cái quan trọng hơn là một cái.
Tri thức về văn hóa.
Những tri thức mà chính bản thân những người viết có thể định hướng cho công chúng.
Hướng tới lựa chọn những cái chữ mà nó khuyến thiện.
Rồi nó hướng con người ta đến những cái giá trị nhân văn.
Và đặc biệt là phải nâng cao được cái trình độ thẩm mỹ.
Xin trân trọng cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.
Chúc ông một năm mới an khang thịnh vượng.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi cũng xin được tạm dừng.